Một người kháng cáo. Toàn bộ bản án trong vụ án xảy ra ở xã Đồng Tâm.
Theo đó, bản án sơ thẩm đã thể hiện được tính nghiêm minh.
Đại diện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã đề nghị giữ nguyên mức án đối với các bị cáo trong vụ án Đồng Tâm.
Trong đó tử hình đối với hai bị cáo là Lê Đình Công và Lê Đình Trức.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, đất Đồng Sênh ở Đồng Tâm là đất quốc phòng.
Nhưng ông Lê Đình Kình sinh năm 1936 ở thôn Hoành.
Cùng với các bị cáo trong vụ án đã thành lập tổ đồng thuận nhằm lấn chiếm, sử dụng và vu khống chính quyền.
Nhóm này trong nhiều năm đã nhiều lần chống đối cơ quan chức năng, đe dọa người dân và thậm chí còn bắt giữ trái phép công an, cán bộ.
Sáng ngày 9 tháng 1 năm 2020, khi lực lượng công an vào thôn Hoành bảo vệ các mục tiêu.
Đã bị tổ đồng thuận ném bom xăng, lựu đạn, dùng dao tấn công bất chấp việc lực lượng chức năng kêu gọi dừng lại.
Lúc này các cán bộ chiến sĩ công an là Nguyễn Huy Thịnh, Phạm Công Huy.
Và Dương Đức Hoàng Quân khi tiến lên trên trần nhà đã bị ngã xuống hố sâu 4 mét.
Thấy vậy, Lê Đình Trức và Lê Đình Doanh đã dùng dao nhọn chọc xuống.
Nhiều lần đổ xăng vào hố, thiêu ba cảnh sát hy sinh.
Viện Kiểm sát Nhân dân cho rằng nhóm bị cáo Lê Đình Công sinh năm 1964, con của ông Kình.
Lê Đình Trức sinh năm 1980, con của ông Kình, Bùi Viết Hiểu sinh năm 1943.
Nguyễn Quốc Tiến là những kẻ chủ mưu cầm đầu vừa chỉ đạo bị cáo khác.
Lại trực tiếp thực hiện hành vi phạm tội.
Theo đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân trong vụ án này.
Cần có bản án nghiêm minh đối với người cầm đầu.
Tại phiên phúc thẩm, bị cáo Lê Đình Công thừa nhận hành vi sai phạm.
Nhưng cho rằng không chủ mưu cầm đầu.
Các bị cáo còn lại cơ bản thừa nhận hành vi phạm tội.
Bị cáo Bùi Viết Hiểu bị kiểm sát viên xác định là người biết rõ nhất về vấn đề nguồn gốc đất đai.
Thế nhưng thay vì giải thích cho bà con lại cố tình xuyên tạc, tụ tập, lăng mạ lực lượng chức năng.
Bên cạnh đó, bị cáo Hiểu còn cấu kết với Lê Đình Kình bàn bạc việc mua lựu đạn.
Và ngày 9 tháng 1 năm 2020 đã trực tiếp ném hai bom xăng.
Do đó, Viện Kiểm sát Nhân dân cho rằng những hành vi như vậy.
Mức án 16 năm tù cho các bị cáo là phù hợp, không có căn cứ giảm nhẹ.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân, bản án sơ thẩm đã thể hiện được tính nghiêm minh.
Tại phiên phúc thẩm, các bị cáo không đưa ra được những tình tiết giảm nhẹ mới.
Nên Viện Kiểm sát thấy mức án tại bản án sơ thẩm đối với các bị cáo là phù hợp.
Trong khi đó cũng vào sáng ngày hôm nay.
Phiên tòa xét xử vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại dự án nhà máy nhiên liệu sinh học ethanol Phú Thọ.
Tiếp tục với phần xét hỏi.
Trình bày tại tòa, đại diện công ty cổ phần hóa dầu và nhiên liệu sinh học dầu khí PVB thừa nhận.
Việc dừng thi công dự án này đã gây thiệt hại đúng như cáo trạng đã nêu.
Trả lời thẩm vấn của hội đồng xét xử, đại diện công ty cổ phần hóa dầu và nhiên liệu sinh học dầu khí PVB cho biết.
Dự án ethanol Phú Thọ phải tạm dừng thi công từ tháng 3 năm 2000.
Vì nhà thầu không đủ năng lực tài chính đã gây thiệt hại đúng như cáo trạng đã nêu.
Một phần đầu tư của dự án chưa phát huy được hiệu quả.
Liên quan tới 3.400 m2 đất tại Tam Đảo được Đỗ Văn Hồng, Tổng Giám đốc PVC Kinh Bắc bán lại cho công ty Mai Phương.
Do Trịnh Xuân Thanh thành lập với giá 23,8 tỷ đồng.
Nhưng công ty Mai Phương chỉ thanh toán 20,8 tỷ đồng, hưởng lợi 3 tỷ đồng.
Bị cáo Trịnh Xuân Thanh cho rằng bị cáo không biết gì về khoản nợ 3 tỷ đồng này.
Tuy nhiên, bị cáo Hồng khai nhận công ty Mai Phương vẫn còn nợ 3 tỷ đồng mua đất.
Bị cáo Hồng đã nhiều lần đòi nhưng không đòi được nợ.
Bị cáo Hồng và bị cáo Thanh đều khai không tham gia bàn bạc việc tạm ứng tiền để mua đất.
Theo cáo trạng, Trịnh Xuân Thanh đã bàn bạc với Đỗ Văn Hồng về việc đầu tư mua 3.400 m2 đất tại Tam Đảo.
Bằng tiền tạm ứng cho thực hiện dự án của PVC.
Thanh chỉ đạo cán bộ dưới quyền tại PVC cho PVC Kinh Bắc tạm ứng trái quy định 25 tỷ đồng.
Chiều nay, phiên tòa tiếp tục phần xét hỏi các bị cáo.
Tiếp tục với các thông tin khác.
Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 17 đối tượng về tội giết người và gây rối trật tự công cộng.
Xảy ra tại đường Trần Hưng Đạo, phường Phan Chu Trinh, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Do có mâu thuẫn trên mạng xã hội Facebook nên đối tượng Hoàng Thế Anh sinh năm 2003.
Ở Ngọc Hồi, Thanh Trì, Hà Nội đã cầm đầu một nhóm gồm 16 đối tượng.
Đến gặp nhóm kia do Ngô Thành Luân cầm đầu để thanh toán nhau.
Đến khoảng hơn 1 giờ ngày 24 tháng 2 năm 2021.
Hai nhóm đối tượng điều khiển xe máy mang theo hung khí gồm dao, tuyếp, dao phóng lợn.
Để giao chiến.
Khi đến khu vực ngã ba Đinh Công Tráng, Trần Hưng Đạo, phường Phan Chu Trinh, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Thì nhóm của Hoàng Thế Anh gặp nạn nhân đang đèo bạn gái đi theo hướng ngược lại.
Cùng với một số xe khác.
Nghi ngờ là nhóm của Luân nên Hoàng Thế Anh cùng với đồng bọn đã nhảy xuống dùng hung khí.
Chém về phía nhóm đi cùng khiến cho nạn nhân tử vong tại chỗ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm Hà Nội đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với nhóm của Hoàng Thế Anh về tội giết người.
Khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với nhóm của Ngô Thành Luân về tội gây rối trật tự công cộng.
Đồng thời tiếp tục phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an thành phố Hà Nội.
Củng cố tài liệu, chứng cứ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các đồng chí, hàng loạt các vụ án trộm cắp xe máy đã xảy ra trên địa bàn.
Xã Hữu Bằng, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội trong thời gian gần đây.
Gây bức xúc trong dư luận, ảnh hưởng tới tình hình an ninh trật tự tại địa bàn.
Trước tình hình trên, qua rà soát và xác minh các đối tượng hoạt động chuyên nghiệp và có tổ chức.
Lực lượng công an xã Hữu Bằng đã phối hợp cùng với đội cảnh sát hình sự công an huyện Thạch Thất.
Xác lập chuyên án, nhanh chóng đấu tranh triệt phá, bắt giữ được ổ nhóm đối tượng này.
Đây là hai đối tượng Nguyễn Văn Đức và Nguyễn Tiến Hưng.
Cả hai không có công ăn việc làm và đều nghiện ma túy.
Để có tiền tiêu xài, anh rể và em vợ cùng rủ nhau đi trộm cắp xe máy.
Bản thân đối tượng Đức có nhiều tiền án tiền sự và mới chấp hành án phạt tù trở về địa phương.
Từ tháng 3 năm 2020 về tội trộm cắp tài sản.

Điều tra cuối tháng 2 năm 2021, qua nguồn tin của quần chúng nhân dân.
Cung cấp về việc mất một xe máy trên địa bàn thôn Đồng, xã Hữu Bằng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an xã Hữu Bằng đã tổ chức điều tra.
Làm rõ đối tượng trộm cắp tài sản là Nguyễn Văn Đức.
Qua đấu tranh, Đức khai nhận từ tháng 6 năm 2020 đến tháng 7 năm.
2021 đã gây ra 7 vụ trộm.
Cắp trên địa bàn xã Hữu Bằng và các xã giáp ranh thuộc huyện Thạch Thất, Quốc Oai và Hoài Đức.
Và các đối tượng này thì vô cùng tinh vi và manh động, thường xuyên là đi lại trên địa bàn.
Chỉ nhìn thấy sơ hở của công dân thôi là ngay lập tức đối tượng vào phá khóa hoặc là dắt xe đi luôn.
Thời gian diễn ra chỉ từ một vài phút, khi người dân ra là đã thấy phát hiện mất rồi.
Cái thứ hai là đối tượng lựa chọn những cái xe nó lại không phải là những cái xe mà quá giá trị.
Mà đa phần là những cái xe quay, xe điện vừa dễ trong cái việc là phá khóa và dễ trong cái việc tiêu thụ.
Và cái giá trị không cao nên là người dân cũng mất cảnh giác và thường không đến báo với cơ quan công an.
Tạo nên cho cái việc đấu tranh của lực lượng công an rất khó khăn.
Khai thác.
Mở rộng vụ án, đội cảnh sát hình sự công an huyện đã làm rõ Nguyễn Văn Đức cùng đồng bọn là Nguyễn Tiến Hưng.
Gây ra 14 vụ trộm cắp trên địa bàn thành phố tại các quận huyện Thạch Thất, Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm, Hoài Đức, Ba Đình.
Điều đáng nói, các đối tượng khi tiến hành trộm cắp, ngoài các công cụ chuyên nghiệp còn trang bị cả gậy và dao.
Để khi có người phát hiện ra hành vi phạm tội, các đối tượng sẵn sàng chống trả.
Đây là nhóm đối tượng là côn đồ và hầu hết là đối tượng nghiện.
Tất cả là đối tượng nghiện.
Các đối tượng khi đối tượng phạm tội thì đều mang theo gậy hoặc là vam khóa.
Rồi các công cụ hỗ trợ khác và có thể gây ảnh hưởng đến tính mạng sức khỏe cho nhân dân.
Thứ nhất đó là khuyến cáo của chúng dân là làm tốt công tác quản lý tài sản.
Không để gọi sơ hở để các đối tượng mà lợi dụng đó để hoạt động phạm tội.
Thứ hai là cũng khuyến cáo người dân là thường xuyên lắp các thiết bị, lắp đầy đủ các thiết bị an ninh.
Ba là dưới góc độ công an điều tra sẽ làm tốt công tác là điều tra xử lý, xử lý, truy tố đưa các đối tượng phạm tội.
Xử lý nghiêm minh trước pháp luật nhằm răn đe phòng ngừa chung cho các đối tượng khác.
Hiện công an huyện Thạch Thất đã thu giữ 25 chiếc xe đạp điện, xe máy điện, xe mô tô các loại.
Và đang tiếp tục xác minh bị hại, đấu tranh mở rộng vụ án và tạm giữ hai đối tượng để hoàn thiện hồ sơ theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ án trộm cắp tài sản.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Do Trần Quốc Phi sinh năm 1992, trú tại phường 10 quận Tân Bình, tp hcm.
Cùng với đồng bọn thực hiện hành vi phạm tội, phát hiện vào ngày 22 tháng 6 năm 2020.
Quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Minh Quyền về tội trộm cắp tài sản.
Tuy nhiên đối tượng Quyền đã bỏ trốn, không có mặt tại địa phương.
Ngày 25 tháng 1 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh ra quyết định truy nã bị can.
Đối với Nguyễn Minh Quyền, sinh ngày 24 tháng 9 năm 1991, hộ khẩu thường trú.
Phường 8, quận Tân Bình, tp Hcm, tạm trú huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Họ tên bố Nguyễn Bình Minh, họ tên mẹ Ngô Thị Tiến.
Đề nghị ai biết thông tin về đối tượng Nguyễn Minh Quyền.
Cung cấp báo tin cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm.
Địa chỉ số 459 đường Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Gặp cán bộ Phan Thanh Vũ, số điện thoại 069 31 872 44 0903 95 99 40 để tiếp nhận giải quyết.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn,
Cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng với tội mua bán phụ nữ. Đối tượng Đặng.
Thị Hằng, sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại tổ 21, phường Nguyễn Phúc, thành phố Yên Bái, tỉnh.
Và đối tượng Hà Thị Vi, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Dù, xã Chấn Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.

Phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.